Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 15 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 381 ca.
Cả 8 người đều là chuyên gia người Nga đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 h ngày 15 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 8 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 381 ca.
Cả 8 người đều là chuyên gia người Nga, đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong 381 ca mắc, đã có thêm một ca được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 353 ca.
Số ca còn đang điều trị là 28 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.337 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 79 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.855 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 403 người.